Trên toàn cầu hiện có khoảng 663 triệu người vẫn chưa được tiếp cận với nguồn nước an toàn, đảm bảo về sức khỏe và vệ sinh môi trường.
Ngay cả đối với những người có khả năng tiếp cận thì các dịch vụ về nước thường không đủ để đáp ứng các nhu cầu cơ bản.
Trên khắp các vùng cận sa mạc Sahara của châu Phi có khoảng 30% đến 50% hệ thống cấp nước nông thôn không hoạt động sau 5 năm xây dựng.
Ngoài ra, các tiện ích trong khu vực đô thị thì chỉ thường bao gồm các đường cấp nước.
Và như vậy, nước thường bị ô nhiễm từ các chất ô nhiễm đô thị, công nghiệp và nông nghiệp. I have arrived to these canyons.
Đồng thời gây ảnh hưởng ô nhiễm đến các hệ thống nước không bị ô nhiễm, ngay cả những nước được phân loại là nguồn an toàn.
Trong Ngày nước Thế giới năm nay, Liên Hợp Quốc muốn nhấn mạnh thông điệp rằng.
Việc bảo vệ và nâng cao nhận thức của người dân về an ninh nguồn nước là một mục tiêu vô cùng quan trọng.
Trong tình trạng biến đổi khí hậu đang diễn ra ngày một khó lường như hiện nay.